Theo chuẩn nghèo đa chiều, tỷ lệ hộ nghèo của tỉnh Nghệ An còn hơn 12%, cao hơn mức bình quân của cả nước.
Trong giai đoạn 2016-2020, Nghệ An phấn đấu giảm tỷ lệ hộ nghèo bình quân từ 2 đến 3% một năm.
Trong đó các huyện xã nghèo giảm bình quân từ 4 đến 5% một năm.
Ra khỏi danh sách hộ nghèo của xã từ năm 2014, nhưng cho đến giờ, trong gia đình chị Đặng Thị Tám ở xóm 2.
Xã Chu Sơn, huyện Đô Lương cũng chẳng có thứ gì đáng giá.
Ngoài trẻ ăn từng bữa, hiện nay anh chị đang phải lo cho cô con gái lớn đang học đại học y.
Một đứa đang học lớp 12 và đứa út đang học lớp 5.
Thì con ăn học thì nó khá xuống thấp chứ nó có lên mà bởi là ba đứa ăn học cả mà cầm chắc mấy chục đồng nữa thì nó đủ mà cứ phải vay mượn đi lúng túng đừng khổ cầm nữa. Tình cảnh tương tự cũng diễn ra đối với gia đình anh Lô Văn Tuyên ở bản Na Lượng, xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn.
Hiện tại thì anh thấy ra khỏi hộ nghèo rồi thì kinh tế gia đình anh đã ổn chưa hay đang còn có những cái vất vả thế nào?
Cụ đang tương đối vất vả, hiện tại bây giờ con thì chưa có ngành nghề nào, cho nên mới học hết cấp 3.
Tiền nong thì không có để mà cho con đi học.
Tôi hiện tại bây giờ cũng vì vợ thì kiểu thiếu tuần hoàn não là không thể dứt điểm, chỉ có đỡ thôi.
Vì thực tình mà nói là cứ bắt đầu đến tháng là phải, thậm chí phải xuống Vinh để mua thuốc về chữa cho vợ.
Thực tế, nhiều hộ sau khi ra khỏi hộ nghèo chưa thể tự đứng vững trên đôi chân của mình.
Cộng với việc thiếu sự quan tâm của cộng đồng nên nguy cơ tái nghèo rất cao.
Huyện cũng đã tổ chức xây dựng cái mô hình như mô hình rau sạch ở Khe Ninh.
Rồi mô hình chanh leo ở xã Bắc Lý và xã Mỹ Lý.
Thì hiệu quả ban đầu thì có thể là rất tuyên truyền về cái mô hình này.
Mà trong thời gian tới thì huyện cũng sẽ mở rộng thêm nhiều mô hình nữa.
Mà đặc biệt trong năm 26 này mà hướng sắp tới trong đến năm 2000.
Thì tập trung chủ yếu là xây dựng mô hình giảm nghèo, đặc biệt là cho hộ thoát nghèo.
trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Nghệ An phấn đấu giảm tỷ lệ hộ nghèo bình quân từ 2 đến 3% trên một năm.
Trong đó các huyện, xã nghèo giảm bình quân từ 4 đến 5% một năm.
Đây thực sự là những thách thức không hề nhỏ.
Nhưng thách thức lớn hơn là kết quả đạt được sau 5 năm giảm nghèo phải là những con số thực chất, giảm hẳn nguy cơ tái nghèo.